Liên quan đến tình hình phòng cháy chữa cháy sau loạt các vụ cháy quán karaoke trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hiện nay chỉ có 118 quán karaoke đủ tiêu chuẩn bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tức là chỉ chiếm chưa đến 10% trên tổng số 1.569 quán đang hoạt động trên địa bàn thủ đô.
Đây là số liệu tổng kết của Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội vừa công bố.
Trong năm 2016, trên cả nước đã xảy ra trên 3.000 vụ cháy, làm 98 người chết, bị thương 180 người và gây thiệt hại về tài sản.
Lên đến 1.240 tỷ đồng, trong đó có 29 vụ cháy lớn, gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Chủ yếu xảy ra ở nhà dân, nhà liền kề, nhà ở kết hợp với kinh doanh.
Theo số liệu tổng kết của cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội.
Qua đợt kiểm tra các quán karaoke trên địa bàn vừa qua.
Có 118 quán karaoke đủ tiêu chuẩn đảm bảo an toàn trên tổng số 1.569 quán, tức là chiếm chưa đến 10%.
Trong khi đó có đến 511 quán karaoke vi phạm và không đảm bảo điều kiện phòng cháy chữa cháy.
Có khoảng 940 quán tồn tại thiếu sót có thể khắc phục được.
Đối với những trường hợp nhiều sai phạm, nguy cơ cháy nổ cao, lực lượng chức năng đã yêu cầu đình chỉ hoạt động để khắc phục.
Hiện các cơ quan chức năng liên tục tuyên truyền, phổ biến kiến thức về phòng cháy chữa cháy.
Kỹ năng xử lý tình huống cháy nổ khi mới phát sinh, gắn kết chặt chẽ phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.